Thưa quý vị và các bạn, lâu nay việc sát hạch lái xe do Bộ Giao thông Vận tải phụ trách.
Tuy nhiên, mới đây Chính phủ đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến vào dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó thống nhất để Bộ Công an sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Theo quan điểm của Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật, quy định này sẽ đảm bảo tính đồng bộ.
Đặc biệt là làm chuyển biến tình hình trật tự an toàn giao thông, vốn là vấn nạn suốt nhiều năm qua.
Trung bình mỗi năm tai nạn giao thông cướp đi sinh mạng của gần 10.000 người, trong đó chủ yếu là lực lượng đang trong độ tuổi lao động.
Chỉ tính riêng từ đầu năm đến nay, cả nước đã xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Và trong số này có đến 6 vụ là các phương tiện đâm va trực tiếp với nhau.
Từ thực tế các vụ tai nạn, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Có đến 90% các vụ tai nạn là do người tham gia giao.
Thông yếu về kỹ năng, kiến thức và ý thức chấp hành. Chúng tôi là người trực tiếp hàng ngày tiếp xúc với người tham gia giao thông, nhận biết được, rồi thông qua các vụ tai nạn giao thông thì chúng tôi biết được là từng điểm mạnh, điểm yếu của từng đối tượng tham gia giao thông.
Về lo ngại của hàng nghìn cơ sở đào tạo được Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương kêu gọi đầu tư hạ tầng.
Theo hình thức xã hội hóa đang hoạt động hiện nay.
Đại diện Bộ Công an khẳng định.
Chúng ta có những cái quy định để cho họ hoạt động theo là cái xã hội hóa.
Và họ muốn học ở đâu cũng được, đấy, ai đào tạo cũng được.
Thế còn người ta muốn đăng ký sát hạch ở đâu cũng được, chúng tôi sẽ tổ chức sát hạch.
Và đưa ra cái tiêu chí sát hạch để đảm bảo cái người tham gia giao thông cấp giấy phép.
Chúng tôi sẽ đảm bảo được cái hạn chế tối thiểu đối với cả cái việc giấy giả.
Quan điểm của chính phủ về vấn đề này.
Đó là thống nhất quản lý về một cơ quan.
Cơ quan nào làm tốt hơn thì giao cơ quan đó.
Đây không phải là vấn đề tranh giành gì cả.
Mà nguyên tắc là một việc chỉ giao cho một cơ quan.
Và một cơ quan nào làm tốt hơn thì giao cơ quan đó.
Để cấp giấy phép lái xe là chúng ta phải có một sự quản lý chặt chẽ.
Để làm sao tránh cái việc là giao bán, đúng không ạ? Bằng.

Rồi bằng giả, bằng thật, rồi liên quan đến kiểm soát giao thông.
Anh phải có cái kiểm soát, anh phải có cái theo dõi.
Tránh cái việc là mỗi cơ quan cắt đoạn từng đoạn ra.
Dự kiến dự án luật này sẽ được trình xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 10 tới đây.
Tuy hiện nay đa số các thành viên chính phủ đều thống nhất quan điểm.
Chuyển giao cho Bộ Công an làm sát hạch, cấp giấy phép lái xe như dự thảo luật.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, song vẫn còn đó nhiều băn khoăn.
Theo Bộ Công an.
Con người là yếu tố quan trọng nhất để thực hiện chính sách liên quan.
Đến nội dung bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và đây là nội dung quan trọng được đề cập trong dự thảo luật.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ do đơn vị này chủ trì soạn thảo.
Bộ Công an sẽ chịu trách nhiệm trước Chính phủ.
Quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có việc sát hạch và cấp, đổi, thu hồi giấy phép lái xe.
Bộ Công an chủ trì, chúng tôi sẽ rà soát lại và sẽ theo một chuẩn mực quốc tế.
Và phù hợp với điều kiện giao thông ở Việt Nam.
Nhất là những cái đối tượng đang là một là đối tượng gây tai nạn chính.
Hai là nguyên nhân gây tai nạn.
Thì chúng tôi có cơ sở dữ liệu từ tai nạn, từ xử phạt.
Chúng tôi cũng sẽ áp dụng những cái tiên tiến của các nước.
Đó là chấm điểm đối với các cái tổ chức sát hạch.
Để công bố nếu có điều kiện.
Để cho người ta cùng rút kinh nghiệm và sẽ tiến triển nó tốt hơn.
Một số quan điểm cũng đồng thuận.
Việc chuyển sát hạch và cấp giấy phép lái xe cho Bộ Công an.
Phần nào đó sẽ tăng được tính hiệu quả.
Đồng bộ xuyên suốt trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Tuy nhiên vẫn còn những băn khoăn về lĩnh vực chuyên môn.
Nhất là các yếu tố về kỹ thuật.
Ở đây vấn đề chính là gì?
Dạy để đào tạo ra một lái xe.
Còn phải dạy cả về kỹ thuật.
Về sửa chữa.
Hiểu về các kỹ thuật làm đường.
Ra làm sao khi vào cua với tốc độ cao.
Tốc độ bao nhiêu, tại sao phải giảm tốc?
Thì có lẽ Bộ Giao thông vận tải đang chiếm ưu thế.
Họ có kiến thức chuyên sâu hơn.
Còn bên công an thì rõ ràng đây là một lực lượng về an ninh.
Hiện trên cả nước có khoảng 150 trung tâm sát hạch cấp phép lái xe.
Với nhân sự trên 2.000 người.
Một trung tâm sát hạch cấp phép lái xe.
Có mức đầu tư trung bình khoảng 150 tỷ đồng.
Như vậy, hệ thống các trung tâm sát hạch cấp phép lái xe trên cả nước.
Có tổng giá trị 22.500 tỷ đồng.
Vậy nếu chuyển giao công tác này sang ngành công an.
Liệu hàng chục ngàn tỷ cơ sở vật chất.
Hàng ngàn nhân sự sẽ được giải quyết như thế nào?
Rõ ràng, phương án đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Theo quy định mới được thông qua sẽ làm phát sinh nhiều vấn đề phải giải quyết.
Trước mắt là việc bố trí lực lượng lớn.
Những người làm công tác sát hạch, đào tạo của ngành giao thông.
Thực tế dù là ngành nào quản lý.
Thì việc quan trọng nhất vẫn là chất lượng đào tạo.
Kỹ năng của người điều khiển phương tiện.
Để điều chỉnh bàn giao bất kỳ nội dung, lĩnh vực nào.
Việc đầu tiên các cơ quan thực hiện phải làm.
Là cần phải có sự tổng kết đánh giá.
Quá trình thực hiện sát hạch, cấp phép lái xe của ngành giao thông.
Qua đó cần đưa ra các nhận xét, đánh giá.
Xem trong thời gian Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Đã đạt được những gì và chưa đạt được những gì.
Từ đó mới đưa ra đề nghị giải pháp.